Tại Hà Nội, Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng đã tổ chức lễ kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống.
Và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng các đồng chí là nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Quân ủy Trung ương đã tới dự.
Trong những năm qua, Cục Đối ngoại đã tích cực chủ động tham mưu.
Đóng góp nhiều ý kiến quan trọng về những vấn đề chiến lược liên quan đến quốc phòng an ninh.
Trong hội nhập quốc tế của đất nước, tạo thế cân bằng chiến lược.
Từng bước đưa quan hệ quốc phòng giữa Việt Nam và các nước đi vào chiều sâu, hiệu quả.
Những đóng góp của ngành đối ngoại quốc phòng là kênh thông tin quan trọng.
Trong việc xây dựng lòng tin, hóa giải bất đồng, ngăn chặn nguy cơ xung đột.
Đóng góp thiết thực vào việc bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ.
Tăng cường sức mạnh, nâng cao vị thế quốc gia trên trường quốc tế.
Cũng tại lễ kỷ niệm, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đã trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng.